Một tàu vũ trụ Mỹ đã được phóng đi từ trạm không gian Kennedy ở Florida, bắt đầu hành trình chinh phục mặt trăng.
Đây là sứ mệnh chinh phục mặt trăng thứ hai do một đơn vị tư nhân Mỹ thực hiện sau khi sứ mệnh đầu tiên đã thất bại.
Sứ mệnh IM-1 do công ty Intuitive Machines thực hiện với hy vọng sẽ trở thành đơn vị tư nhân đầu tiên.
Đạt được thành tựu hạ cánh mềm xuống bề mặt mặt trăng và đưa robot đầu tiên của Mỹ.
Đáp xuống hành tinh này trong 5 thập kỷ kể từ khi sứ mệnh Apollo.
Thiết bị có tên gọi là Odysseus được phóng cùng tên lửa Falcon 9 của SpaceX vào khoảng 1 giờ 6 phút sáng ngày 15 tháng 2 theo giờ địa phương.
IM-1 xuất phát chậm hơn dự kiến một ngày sau khi SpaceX phát hiện các sự cố nhiệt độ khi bơm nhiên liệu cho thiết bị này.
Tuy nhiên, tàu MI-1 vẫn sẽ đến bãi đáp Malapert A.
Vào ngày 22 tháng 2, cách cực nam của mặt trăng khoảng 300 km. NASA hy vọng sẽ dần xây dựng cơ sở hiện diện lâu dài tại đây.
Thu hoạch băng để lấy nước uống và nhiên liệu tên lửa như kế hoạch đã được vạch ra theo chương trình Artemis từ mặt trăng tới sao Hỏa.